Bầu cử cấp ủy trong Đại hội Đảng bộ các cấp, ngoài bảo đảm các tiêu chuẩn theo quy định.
Thì yếu tố có uy tín cao trong Đảng, trong nhân dân rất được quan tâm.
Bởi uy tín của cán bộ cấp ủy thể hiện đầy đủ về năng lực và phẩm chất đạo đức từ đánh giá của tổ chức.
Rất thực chất, rất khách quan, không phụ thuộc vào ý chí chủ quan, cũng không thể là uy tín giả tạo.
Uy tín là một tiêu chí rất quan trọng trong việc lựa chọn nhân sự bầu vào cấp ủy khóa mới.
Đại hội Đảng bộ xã Trung Châu của huyện Đan Phượng diễn ra đã thành công tốt đẹp.
Trong sự hân hoan của đội ngũ cán bộ, đảng viên và người dân.
Bởi lẽ, Trung Châu từ một xã nghèo khó khăn nhất đã vươn lên.
Giành thắng lợi ở hai khâu đột phá về phát triển kinh tế xã hội và xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý.
Ở nhiệm kỳ mới này, những cán bộ giỏi có uy tín cao tiếp tục được giao nắm giữ các trọng trách đúng với kỳ vọng của mọi người.
Đảng bộ xã Trung Châu vừa qua là tôi thấy là.
Trước tiên là đoàn kết thống nhất trong Đảng bộ.
Từ đó là các đồng chí đứng đầu dám chịu trách nhiệm, dám nói, dám làm và đưa ra những cái sáng kiến tập thể.
Kỳ này cấp ủy đã bầu ra những người thấy là rất là xuất sắc, chuẩn chỉ để đưa đường lối của nhân dân lên từng bước một.
Uy tín trách nhiệm của từng đồng chí trong thời gian vừa qua và thông qua những cái hoạt động cụ thể đó.
Các đồng chí trong thời gian tới mà được tham gia cấp ủy sẽ đoàn kết.
Và thực hiện tốt được cái nghị quyết đại hội lần thứ 24 đã đề ra.
Thì nhìn chung đối với mặt bằng của Trung Châu thì hiện nay thì đã gần như là theo kịp cái mặt bằng chung của huyện Đan Phượng.
Chính vì thế mà cán bộ và nhân dân có thể nói là rất phấn khởi, đặt cái niềm tin rất lớn vào cái đội ngũ cấp ủy chính quyền.
Để tạo được uy tín thực sự trong tổ chức và trong dân.
Không có gì hơn bằng chính động cơ làm việc với cả cái tâm trong sạch.
Trách nhiệm. Người lãnh đạo thật sự có uy tín sẽ được sự kính trọng, nể phục.
Và chính quần chúng, cán bộ dưới quyền sẽ lựa chọn họ đi tiếp trong sự nghiệp vì dân, vì nước.
Cái hành động thiết thực của người cán bộ với người dân, ứng xử với người dân thế nào, quan tâm đến người dân ra sao.
Chăm lo người thế nào? Nó thể bằng cái việc làm hành động cụ thể.
Và chính thông qua cái việc làm hành động cụ thể ấy, người dân người ta sẽ lựa chọn, người ta sẽ phát hiện chính xác.
Những cán bộ nào thật sự có tâm có tầm, những cán bộ nào thật sự có đức có tài.
Phải lấy sự hài lòng của người dân làm thước đo của lãnh đạo và quản lý.
Cũng như đo lường cái phẩm chất uy tín năng lực của cán bộ.
Đại hội Đảng bộ Sư đoàn 316, Thượng tá Đỗ Duy Trinh tái cử là Ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ với số phiếu tín nhiệm 100%.
Thực hành nêu gương trên tinh thần lăn xả, dân chủ, thẳng thắn, đồng chí đã đóng góp được nhiều sáng kiến hay.
Chủ trương tốt trong lãnh đạo, nâng cao chất lượng giáo dục chính trị tư tưởng.
Qua đó đã nhận tín nhiệm cao của lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ toàn sư đoàn.
Đứng trước những yêu cầu thực hiện nhiệm vụ đòi hỏi ngày càng cao thì mỗi cái giai đoạn và mỗi cái nhiệm vụ nó cũng bây giờ đòi hỏi cao hơn.
Do vậy cũng cần những người cán bộ, đặc biệt là đội ngũ đảng viên mà nằm trong cấp ủy, nằm trong ban chấp hành Đảng bộ các cấp.
Thì phải có cái vai trò thực sự tiền phong gương mẫu và cái tinh thần dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Trong Đảng ủy chỉ huy sư đoàn là rất rất thống nhất với một cái quan điểm là chất lượng hiệu quả công việc là thước đo để đánh giá công tác cán bộ.
Quan trọng nhất là cái uy tín của người cán bộ đối với quần chúng và cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Đại hội Đảng bộ Sư đoàn 316 đã thành công tốt đẹp, chọn lựa được đội ngũ cán bộ đầy đủ phẩm chất, năng lực.
Và uy tín. Để có được điều đó, công tác nhân sự được rà soát, thẩm định, rồi công khai trước tổ chức, lực lượng.
Đây là yếu tố để phát huy được trí tuệ tập trung và sự tín nhiệm của các đại biểu tham gia đại hội.
Ngay cả một đơn vị nhỏ thôi, hay một đơn vị ở cấp cơ sở thôi, hoặc cấp trên cơ sở, cấp quân khu, anh không đủ năng lực uy tín.
Thì anh không đủ sự cảm hóa và anh không đủ cái tin của dưới trong quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết ở các cấp để trở thành hiện thực.
Uy tín cá nhân, của tập thể, rộng hơn nữa là uy tín của Đảng, là yêu cầu cao nhất đem lại niềm tin cho quần chúng nhân dân.
Vì vậy, đòi hỏi người lãnh đạo phải tạo nên lòng tin thực sự vững chắc bằng những hành động cụ thể trên cương vị công tác.
Cái uy tín là rất quan trọng. Mà uy tín không phải là ngày một ngày hai là có đâu.
Mà nó là ở cái đạo đức mà ra, ở một cái tài năng mà ra và cái lối sống của cái người lãnh đạo.